Tại Hà Nội, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân, Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức chương trình nghệ thuật Xuân Trường Sa lần thứ 7 năm 2019.
Chương trình nhằm tri ân những hy sinh, công hiến to lớn của các cán bộ chiến sĩ Hải quân Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Xuân Trường Sa năm 2019 có nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc về Trường Sa và người lính đảo.
Như Nơi đảo xa, Gần lắm Trường Sa, Cây đàn guitar một giây, Mùa xuân nơi Trường Sa.
Được thể hiện bởi các nghệ sĩ, ca sĩ được công chúng mến mộ như nghệ sĩ ưu tú Mai Hoa, nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương, nghệ sĩ ưu tú Việt Hoàn.
Thông qua chương trình Xuân Trường Sa, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam cùng các tổ chức cá nhân đã trao tặng Quân chủng Hải quân 5 chiếc xuồng chủ quyền.
Hàng chục căn nhà tình nghĩa cùng hàng trăm sổ tiết kiệm và nhiều phần quà có giá trị với tổng số tiền trên 35 tỷ đồng.
Qua 7 lần tổ chức, chương trình là nguồn cổ vũ mạnh mẽ ý chí, tinh thần của cán bộ, chiến sĩ, kết nối những yêu thương từ đất liền với đảo xa.
Bồi đắp ý chí quyết tâm, kiên trì giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.